Ngày 17 tháng 1, đoàn đại biểu cấp cao tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã đến thăm và chúc Tết Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Hủa Phăn và Thanh Hóa là hai tỉnh có chung đường biên giới với mối quan hệ đoàn kết và gắn bó nhiều năm nay.
Đại diện của hai tỉnh đã thông báo cho nhau về tình hình kinh tế xã hội và những thành tiệu nổi bật trong năm 2016 cũng như định hướng chiến lược cho năm hai nghìn mười chín.
Hai bên cũng nhấn mạnh sẽ tiếp tục duy trì sự quan tâm, hỗ trợ nhiều hơn nữa để thúc đẩy sự phát triển kinh tế xã hội, vun đắp mối quan hệ Thanh Hóa Hủa Phăn ngày càng bền vững.
Nhân dịp Tết cổ truyền Đinh Dậu 2017, đoàn đại biểu tỉnh Hủa Phăn gửi lời chúc tốt đẹp nhất đến Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Thanh Hóa.